Chiều nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến đối với dự thảo nghị quyết của Quốc hội.
Về thí điểm không tổ chức hội đồng nhân dân tại các phường thuộc quận thị xã của Hà Nội.
Sau khi thảo luận cho ý kiến thì các đại biểu cũng đã bày tỏ sự nhất trí cao với đề án thí điểm này.
Đa số các đại biểu đều ủng hộ việc thí điểm đề án không tổ chức Hội đồng Nhân dân.
Tại các phường thuộc quận, thị xã của Hà Nội. Tuy nhiên, đại biểu cũng băn khoăn.
Khi mà chúng ta không tổ chức hội đồng nhân dân cấp phường thì cái chức năng nhiệm vụ của đại biểu.
Hội đồng nhân cấp phường này sẽ được thực hiện trên cùng một cấp. Thì tôi đề nghị là chỗ này chúng ta xem.
Thử có thiết chế ra cái mẫu gì không? Chắc chắn là phải tăng đại biểu của Hội đồng nhân dân.
Không thì mới làm được, chứ không không không thì khó. Thứ hai nữa là có khả năng cũng phải tăng chuyên trách.
Bị phải thực hiện đầy đủ chức năng, nó phải giám sát các thứ này nọ nữa.
Trả lời băn khoăn của chủ nhiệm Ủy ban.
Đối ngoại, ông Nguyễn Đức Trung, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cho biết.
Trong đề án thì trong quá trình làm thì các chuyên gia, các nhà khoa học và đặc biệt là chúng tôi lấy ý kiến.
Người dân thì sau này sẽ tăng cái thẩm quyền cho tổ đại biểu của Hội đồng nhân dân quận mà phụ trách.
Cái phường này sẽ làm cái nhiệm vụ của hội đồng nhân dân ở các phường này.
Thì báo cáo các đồng chí là cái tăng cái nhiệm vụ lên để liên quan đến giám sát.
Vấn đề thứ hai là sẽ tăng cường cái quyền hạn nhiệm vụ giám sát của tổ chức chính trị xã hội cung cấp.
Đó là Mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể.
Tôi đề nghị là làm rất rõ cái mô hình của cái Ủy ban nhân dân phường khi không có hội đồng nhân dân là sao?
Ở đây là cái ủy ban hành chánh hay ủy ban nhân dân.
Thực sự ra là Ủy ban nhân dân thì nó khác với ủy ban hành chánh.
Mà ở đây hình như nhiệm vụ của chúng ta là Ủy ban hành chánh.
Nhưng mà thôi, có lẽ là do nhiều lý do về dấu mộc thì ta gọi là Ủy ban nhân dân.
Đúng là cái hoạt động sau này thì nó hoạt động như là cái ủy ban hành chính.
Nhưng mà tính đi tính lại thì quyết định là vẫn lấy cái tên là Ủy ban nhân dân.
Nếu như chúng ta thay đổi cái tên gọi là Ủy ban hành chính thì toàn bộ hồ sơ lý lịch của dân cư độ khoảng 5 triệu người.
Thì sau này sẽ phải đính chính thay đổi.
Thế và toàn bộ các cái phần mềm mà hiện nay mà dữ liệu dân cư.
Thế rồi các cái phần mềm nền của chúng tôi, dữ liệu cốt lõi của chúng tôi đã hoàn thành được 4 trên 6 dữ liệu cốt lõi.
Thì báo cáo các đồng chí là phải thay đổi lại toàn bộ.
Thế cho nên và cái nữa là.
Toàn bộ các cái giấy tờ trong sổ đỏ với chứng minh thư của người dân được cấp thì cũng phải thay đổi toàn bộ.
Ngày mai tiếp tục chương trình phiên họp thứ 38, dự kiến Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ cho ý kiến về một số vấn đề đang được dư luận quan tâm.
Như báo cáo nghiên cứu khả thi về dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành giai đoạn 1.
Việc chuyển đổi mục đích sử dụng đất rừng tại dự án hồ chứa nước Capet.